Dù mới bắt đầu bước vào mùa khô, nhưng các huyện ở phía đông, đông nam của tỉnh Gia Lai đang phải đối mặt với nguy cơ hạn hán nghiêm trọng.
Hồ thủy điện An Khê Canat, một trong những hồ chứa lớn nhất ở Tây Nguyên, đã và đang cạn kiệt nguồn nước kỷ lục.
Hiện chỉ hoạt động gần 1/3 công suất thiết kế với khoảng 3.000 mét khối một ngày đêm.
Nhưng công ty cổ phần nước Sài Gòn An Khê vẫn tạm ngưng hoạt động trong một thời gian vì không có nguồn nước.
Mực nước tại hồ chứa của Thủy điện An Khê Canat, nơi cung cấp nước cho nhà máy đã xuống thấp kỷ lục trong nhiều năm qua.
Khiến hàng nghìn hộ dân ở thị xã An Khê và huyện Đắc Pơ của tỉnh Gia Lai thiếu nước sinh hoạt cục bộ.

khiến hàng nghìn hộ dân ở thị xã an khê và huyện đắk pơ của tỉnh gia lai thiếu nước sinh hoạt cục bộ
Theo các ngành chức năng, mùa mưa năm 2018 kết thúc sớm và các huyện phía đông, đông nam tỉnh Gia Lai.
Lượng mưa chỉ đạt sấp xỉ 60% so với nhiều năm.
Nhiều diện tích cây trồng bị thiếu nước đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến năng suất.
Chỉ riêng vùng nguyên liệu của nhà máy đường An Khê với gần 30.000 hecta mía tại khu vực các huyện thị phía đông tỉnh Gia Lai.
Nên vụ này sản lượng đã bị sụt giảm gần 30%, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.

Khiến hồ chứa thủy điện Canát với dung tích thiết kế trên 300 triệu m ba.
Giờ lượng nước chỉ còn khoảng 10% và có nguy cơ giảm xuống nữa trong thời gian tới.
Điều này đã và đang đe dọa nghiêm trọng đến việc điều tiết lượng nước về hạ du sông Ba.
Nhằm phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt.
Dự báo các huyện phía đông, đông nam tỉnh Gia Lai sẽ là tâm điểm về thiếu nước khô hạn trong mùa khô năm nay.